Mưa lớn trong những ngày này thì đang khiến cho các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ, liên huyện.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc luôn thường trực trong tình trạng bị sạt lở.
Và có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông nếu như lái xe không chú ý quan sát.
Chính vì vậy, các tài xế cần cẩn trọng khi điều khiển phương tiện trong thời gian này.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại tuyến quốc lộ 2 và địa bàn tỉnh Hà Giang.
Km 62 đến 65 thuộc quốc lộ 2 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thời gian qua, do ảnh hưởng bởi mưa lũ, liên tiếp xuất hiện các điểm có dấu hiệu sạt lở, đá lăn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông. Cái tình hình mưa lớn kéo dài ảnh hưởng rất nhiều vấn đề về tình trạng về trật tự an toàn giao thông. Khi xảy ra vấn đề về ùn tắc giao thông thì chúng tôi đã kịp thời có mặt trực trên 24 trên 24. Hiện tại thì có những tình huống xảy ra bất ngờ thì chúng tôi đã kịp phối hợp với các lực lượng chức năng.
Cũng như ủy ban các xã lân cận và bà con nhân dân kịp thời ứng phó, ứng cứu, không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang, mưa kéo dài, nhiều điểm sạt lở đã ngấm nước mưa lâu ngày.
Tuy nhiên do thời tiết bất thường, có những lúc trời hay nắng khiến nhiều lái xe chủ quan.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền đến các lái xe.
Thời gian đây do ảnh hưởng của mưa lớn trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Và trên tuyến quốc lộ 4C thường xuyên xảy ra sạt lở tại một số điểm.
Nhắc nhở anh, cảnh báo anh là trong quá trình tham gia giao thông.
Đặc biệt là những nơi mà có cắm hệ thống biển báo.
Nguy hiểm là sạt lở, khu vực thường xuyên xảy ra sạt lở.
Quá trình mình tham gia giao thông mình sẽ chú ý.
Em thấy là rất là tốt ạ.
Có các anh tuyên truyền như thế thì mình đi đứng lại mình sẽ cẩn thận hơn.
Những biển báo như thế thì mình sẽ quan sát kỹ hơn.
Để tránh xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Nắng thì nắng thế này thôi nhưng mà mấy nữa lại báo mưa.
Nguy cơ sạt lở này còn cao lắm, thì bọn tôi phải hết sức cẩn thận trên đường.
Theo quy luật hàng năm thì khi mà chuyển mùa sang mùa hè.
Thì đối với địa bàn Hà Giang thì có cái khí hậu rất là khắc nghiệt.
Lúc thì nắng nhiều, lúc thì lại mưa rất nhiều.
Và xuất phát từ tình hình đó thì chúng tôi cũng đã chủ động triển khai các biện pháp.
Liên quan đến công tác phòng ngừa thông qua điều tra cơ bản.
Để nắm tình hình các tuyến giao thông nguy cơ sạt lở trong mùa mưa lũ.
Chúng tôi phối hợp với các ngành quản lý đường bộ.
Đặt các hệ thống cảnh báo an toàn, ví dụ là các cái biển báo hiệu.
Hoặc là trong trường hợp mà có ách tắc giao thông xảy ra.
Thì sẽ bố trí lực lượng tại chỗ để phân luồng.
Để tổ chức đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa lũ 2024.
Các ngành chức năng dọc tuyến quốc lộ 2 trên địa bàn Tuyên Quang, Hà Giang.
Đã bố trí các điểm cảnh báo an toàn giao thông cho người và phương tiện.
Khi đi qua các đoạn tuyến nguy cơ sạt lở và tiềm ẩn có đá lăn.
Ngoài ra, bố trí các lực lượng thiết bị sẵn sàng ứng trực giải quyết sự cố xảy ra.
Tuy nhiên, mỗi lái xe điều khiển phương tiện qua các địa bàn đèo dốc.
Vào thời điểm này cũng cần phải thật chú ý. Trong điều kiện thời tiết mưa bão như vậy thì phải thực hiện về cái kỹ năng lái xe an toàn, đấy là kiểm tra về hệ thống đèn chống sương mù.
Là hệ thống gạt mưa, cái thứ ba là hệ thống phanh hãm và cái thứ tư là hệ thống chuyển hướng. Đặc biệt là kỹ năng lái xe trong điều kiện thời tiết mưa bão là phải hết sức chú ý để thứ nhất là đảm bảo về tốc độ để lưu thông, thứ hai là khoảng cách an toàn giữa các phương tiện.
Khi chạy trên cùng một tuyến đường.
Dự báo thời tiết còn diễn biến bất thường, vì vậy các phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Cần hết sức chú ý, làm chủ tốc độ và quan sát đường.
Nhằm hạn chế thấp nhất những tai nạn đáng tiếc có thể.